Vào sáng ngày hôm nay 15 tháng 11, Quốc hội khóa 14 bắt đầu phiên chất vấn đầu tiên trong nhiệm kỳ của mình.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh là vị trưởng ngành đầu tiên đăng đàn trả lời về nhiều vấn đề thuộc lĩnh vực mình phụ trách.
Trong đó có việc đánh giá tổng thể phương án xử lý các dự án nhà máy thua lỗ kém hiệu quả.
Các dự án đã có quyết định đầu tư nhưng không triển khai, để hoang hóa lãng phí, trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên chất vấn. Tại phiên chất vấn sáng nay, với việc chất vấn và.
trong đó có việc đánh giá tổng thể phương án xử lý các dự án nhà máy thua lỗ kém hiệu quả

Điện khác gây hại cho người dân vùng hạ lưu. Thủy điện Hố Hô xả lũ làm chết 20 người và sau đó mấy ngày sau lại tiếp tục xả lũ. Bộ trưởng sẽ xử lý việc sai phạm trên như thế nào?
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng.
Chính phủ luôn giữ quan điểm chúng ta không phát triển thủy điện bằng mọi giá.
Tuy nhiên, đối với vụ việc vừa qua, quy trình có những việc chấp hành còn máy móc.
Ví dụ thông báo cho địa phương nhưng không rõ là dưới hình thức nào.
Sự phối hợp chưa tốt trong việc thực hiện các phương án phòng chống lụt bão.
Thủy điện vi phạm các quy trình của quy trình vận hành hồ chứa theo điều khoản mà Bộ đã viện dẫn.
Thì tại sao Bộ Công Thương vẫn kết luận việc xả lũ là phù hợp, đúng quy trình?
Bộ Công Thương có trách nhiệm gì trong cái việc xử lý đối với tập thể cá nhân có liên quan?
Và có trách nhiệm gì đối với việc chủ trì xây dựng, phê duyệt quy trình vận hành?
Mang tính lý thuyết trên giấy, không thực tiễn, dẫn đến khi triển khai.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Và tài sản cho người dân vùng hạ du.
Thủy điện Hố Hô vừa rồi, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh hoàn toàn không biết.
Hoặc vừa rồi xả lũ tại An Khê thì đồng chí trưởng ban và là chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai cũng không biết.
Quy trình này nó đúng sai và Bộ trưởng thừa nhận có những vi phạm.
Vậy thì vấn đề câu hỏi đặt ra, Bộ trưởng sẽ xử lý cái vi phạm đó như thế nào?
Để tới đây người dân không là nạn nhân của những quy trình đó nữa.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ủy ban phòng chống lụt bão địa phương là cơ quan chịu trách nhiệm về việc này. Xả lũ của Hố Hô thì đồng chí bí thư của tỉnh ủy có phát biểu không được biết chuyện này, và chúng tôi có kiểm tra thì là trên thực tế thì đồng chí bí thư không được biết vì là chủ thủy điện không báo mà lại có báo cho Ủy ban phòng chống lụt bão của địa phương, và đây theo quy định của pháp luật. Chúng tôi không có ý nói rằng đây là.
Trách nhiệm của địa phương đến đâu, nhưng trên thực tế thì Ủy ban phòng chống lụt bão của địa phương và phòng tìm kiếm cứu nạn là cơ quan đầu mối của chính quyền địa phương chịu trách nhiệm trong việc điều hành các hoạt động về phòng chống lụt bão cũng như kiểm tra hoạt động của thủy điện trong xả lũ là có trách nhiệm về việc đó.
Trong phiên chất vấn sáng nay, rất nhiều câu hỏi chất vấn đưa ra đã được vị trưởng ngành Bộ Công Thương trả lời.
Tuy nhiên, câu trả lời chất vấn vẫn còn mang tính chung chung vì cần có thời gian, vì liên quan đến nhiều cơ quan, nhiều giai đoạn.
Trong phiên chất vấn buổi chiều, Bộ trưởng Công Thương sẽ tiếp tục trả lời về các vấn đề thuộc Bộ Quản lý trước khi Bộ Tài nguyên và Môi trường đăng đàn chất vấn.